Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Việt Nam đã giảm được 50% số người mắc và chết vì bệnh lao so với năm 2000.
Nhưng vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao, xếp thứ 16 trên 30 nước có số mắc lao cao nhất thế giới.
Hiện nay, bảo hiểm y tế là chỗ dựa tài chính vững chắc giúp người bệnh lao được chăm sóc sức khỏe.
Tuy nhiên, vẫn còn hàng vạn người mắc bệnh lao chưa được phát hiện trong cộng đồng và chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Đó thực sự là gánh nặng với mỗi gia đình.
Em Trần Ngọc Diệu, 11 tuổi, dân tộc Nùng ở Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Bị bệnh lao màng não, bố mẹ làm nông, không đủ kinh phí điều trị cho em.
Em được quỹ hỗ trợ người bệnh 9 tháng bệnh lao mua tặng thẻ bảo hiểm y tế và hỗ trợ toàn bộ chi phí trong thời gian nằm viện.
Mắc bệnh gần tháng nay.
Bác sĩ chẩn đoán là mắc bệnh lao thì điều trị lâu.
Chi phí cao với gia đình hoàn cảnh không khả năng là chi trả được.
Thẻ bảo hiểm y tế thì cháu thì chưa có.
Thì khi cháu được tặng thì rất gia đình.
thứ nhất bác sĩ thương
Sĩ Hường. Vì sao? Vì cô hiền, cô chăm sóc tốt cho con.
Con muốn khỏe để học với các bạn, về với gia đình, với mọi người. Sau.
Ba lần điều trị bệnh lao màng phổi ở ba bệnh viện khác không hiệu quả.
Em Vũ Văn Nghĩa 14 tuổi ở Nam Định.
Nhập viện tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Và được chỉ định phải làm phẫu thuật.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có kinh phí phẫu thuật.
Nên em được quỹ tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Cũng như toàn bộ chế độ dinh dưỡng chăm sóc trong quá trình điều trị.
Hoàn cảnh gia đình nhà tôi khó khăn lắm.
Thì không thể nào gánh vác được.
Thì chăm sự cũng nhờ sự giúp đỡ của quan tâm của mọi người và các bác sĩ.
Và được các đài nhà truyền hình mới được giúp đỡ quan tâm của mọi người.
Thì con tôi mới được đỡ bệnh.
Chứ không thì mình tôi lo tôi không lo nổi được.
Hai bệnh nhân nhi đều là những trường hợp hiếm hoi được tặng thẻ bảo hiểm y tế.
Trên thực tế hiện nay có khoảng 20.000 người chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Chi phí điều trị cho một người mắc bệnh lao là 24 triệu đồng.
Nếu bệnh nhân mắc lao kháng thuốc thì chi phí là 100 triệu đồng.
Với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thì mức chi phí đó thực sự là gánh nặng với họ.
Chị Chu Thị Nguyệt ở Duy Tiên, Hà Nam.
Có triệu chứng ho kéo dài, ho.
Sau nhiều ngày điều trị ở tuyến dưới không đỡ.
Chị quyết định vượt lên tuyến trên, chấp nhận không được hưởng bảo hiểm y tế.
Bác sĩ chẩn đoán bệnh của chị kéo dài sẽ gây biến chứng và tử vong.
Trên phim tôi cũng giải thích bệnh nhân là.
Bệnh nhân này có tổn thương tại nhu mô phổi và tổn thương ở màng phổi.
Trong trường hợp được chẩn đoán chính xác, điều trị đúng thì bệnh nhân sẽ khỏi.
Nếu như bệnh nhân chưa được chẩn đoán đúng và điều trị đúng.
Thì diễn biến của bệnh nó nặng lên, thậm chí là rất là nặng.
Thì nguy cơ cao thì dẫn đến bệnh nhân tử vong.
Lên đây thì vượt tuyến thôi, không có.
Nếu mà có giấy chuyển viện mới được hưởng bảo hiểm y tế, còn không có.
Thì mình chỉ làm dịch vụ ngoài thì mất tiền 100%.
Bây giờ mình có bệnh thì mình phải đi chữa.
Chứ bây giờ mình tuổi thì bây giờ han trẻ, không đi chữa thì không được.
Bây giờ về bên hộ nghèo.
Nó vẫn phải đi, không có phải vay tiền đi thôi.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Mỗi ngày tiếp nhận trung bình 200 bệnh nhân có các thể bệnh khác nhau.
Như lao phổi, phổi tắc nghẽn mãn tính và các bệnh phổi khác.
Do điều kiện sống ngày càng phát triển.
Không khí ô nhiễm và các bệnh nghề nghiệp gia tăng.
Dẫn đến xu hướng số lượng người mắc bệnh lao phổi tăng lên.
Những người mắc bệnh về lao phổi lại chủ yếu là người nghèo.
Có khoảng 98% người mắc bệnh lao hiện nay rơi vào tình trạng kháng thuốc.
Việc điều trị sẽ kéo dài hơn.
Chi phí tốn kém hơn.
Về thời gian.
Thì bệnh nhân lao thường thì phải điều trị thuốc lao hàng một.
Trong vòng 6 tháng thôi.
Nhưng với những cái trường hợp lao kháng thuốc thì bệnh nhân phải điều trị những thuốc hàng hai.
Là những cái thuốc nó khá là đắt tiền.
Nó nhiều những cái tác dụng phụ và cái hiệu quả điều trị lao nó không bằng những cái thuốc hàng một.
Nhưng vì kháng thuốc hàng một rồi cho nên mình phải dùng thuốc hàng hai.
Cái thứ hai là về thời gian là tới 20 tháng.
Trong thời gian điều trị thì bệnh nhân có thể.
Gặp những cái gọi là tác dụng không mong muốn của thuốc.
Hoặc là những cái biến cố bất lợi của thuốc.
Làm cho những cái chi phí ở những cái thuốc hỗ trợ tăng thêm khá là tốn kém.
Chương trình chống lao quốc gia đã thống kê.
Hiện có khoảng 64% bệnh nhân lao mất đi 20% thu nhập gia đình.
Tổ chức Y tế Thế giới gọi đó là chi phí thảm họa.
Có nghĩ rằng.
Đã có nhiều gia đình rơi vào cảnh nghèo đói.
Nếu một thành viên trong gia đình mắc bệnh này.
Không thể để cho những người.
Người ta bị ốm.
Và người ta bị chết.
Vì cái lý do của người ta là nghèo.
Vì cái lý do của nó là không có tiền.
Để tiếp cận với những cái dịch vụ.
Mà chúng ta đang cung cấp.
Cái điều đó chúng tôi muốn nói rằng.
Chúng tôi sẽ làm hết sức mình.
Cho một cái mảng thứ nhất.
Đấy là cái mảng là cung cấp cái dịch vụ ấy.
Với những cái khoa học công nghệ tốt nhất.
Đối với lao là chúng tôi có thể đảm bảo.
Đấy là những khoa học công nghệ tốt nhất.
Trên thế giới bây giờ.
Bảo hiểm y tế là một chính sách hết sức đúng đắn.
Để giúp cho mọi người dân được chăm sóc sức khỏe.
Đặc biệt quan trọng với người mắc bệnh lao.
Em Nguyễn Văn Phú ở Quảng Ninh.
Đã phải bỏ lỡ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa diễn ra.
Vì mắc bệnh lao vào thời điểm 2 tháng trước khi thi.
Bệnh viện Lao ở Quảng Ninh chẩn đoán em bị lao phổi.
Sau khi điều trị 2 tuần.
Bệnh nhân xuất hiện tình trạng tràn khí màng phổi.
Và được chuyển lên Bệnh viện Phổi Trung ương.
Các bác sĩ đã điều trị kháng sinh phối hợp.
Để tránh tình trạng bội nhiễm.
Có thể gây biến chứng và tử vong.
Toàn bộ chi phí.
Em được hưởng lợi từ bảo hiểm y tế dành cho học sinh. Cái chi phí điều trị thì đương nhiên là nếu không có bảo hiểm y tế thì sẽ rất là tốn kém, bởi vì là với chương trình chống lao thì chỉ cung cấp được thuốc lao miễn phí thôi, thế còn tất cả những thuốc khác, ví dụ như kháng sinh, ví dụ như dịch truyền.
Ông Phạm Tứ ở Thanh Xuân, Hà Nội bị ho dài ngày.
Nghi mắc lao.
Ông đã đến bệnh viện phổi thăm khám sớm.
và được phát hiện bệnh
Bệnh kịp thời.
Các bác sĩ chăm sóc ông tận tình chú đáo.
Về điều trị ở đây thì tôi được thấy.
Các bác sĩ và các nhân viên phục vụ ở đây là rất tốt.
Và tôi có chế độ bảo hiểm y tế.
Cho nên là tất cả những chế độ bảo hiểm thì cũng.
Lần trước cũng đã thanh toán.
Lần này thanh toán chắc là cũng thanh toán cũng như thế.
Và tôi cũng thấy.
Cái việc mà trao đổi giữa bệnh nhân với bác sĩ.
Thì tôi có yên tâm là.
Sẽ chữa bệnh trong cái hạn độ của mình có thể là khỏi được.
Hiện nay với cái việc mà triển khai mở rộng rộng rãi.
Cái chương trình chống lao.
Thì chúng tôi vận động tất cả những người thân.
Những người tiếp xúc với những bệnh nhân mà là nguồn lây.
Đi khám để mình tầm soát.
Để làm sao mà phát hiện được tối đa.
Những cái bệnh nhân mà chưa chủ động đi khám.
Thì có thể phát hiện để giảm được cái số mà chưa được phát hiện.
Hiện nay vẫn còn khoảng 30.
Người mắc lao chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Mặc dù cũng đã có sự hỗ trợ của nhà nước.
Cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng người bệnh sẽ phải đồng chi trả theo từng đối tượng.
Ước tính cần 14 tỷ đồng.
Để mua thẻ bảo hiểm y tế cho bệnh nhân.
Hạn chế sự lây lan của căn bệnh này ra cộng đồng.
Chương trình chống lao quốc gia.
Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
Do Bộ Nội vụ quyết định thành lập.
Đã và đang quyên góp tài chính để hỗ trợ chi phí cho người bệnh.
Hiện tại, quỹ đã quyên góp được 7 tỷ đồng.
Dành tặng cho những người bệnh này mua thẻ bảo hiểm y tế.
Quỹ này là hỗ trợ cho 100% những người mắc bệnh lao.
Câu hỏi đặt ra là nếu tôi mắc vào tháng 8.
Thì tôi còn phải chữa đến tận tháng 2 sang năm.
Vậy thì quỹ có hỗ trợ cho tôi vào sang năm nữa không?
Thì chừng nào chưa khỏi bệnh lao.
Quỹ vẫn hỗ trợ để mua thẻ bảo hiểm y tế.
Cứ phát hiện là sẽ được điều trị.
Chắc chắn 100% miễn phí.
Kể cả không có thẻ bảo hiểm y tế người ta còn mua cho mình.
Và kể cả vào viện mà phải chi trả thêm.
Người ta còn phải trả cho mình.
Thế thì phát hiện là sống.
Các tổ chức cá nhân có thể ủng hộ cho quỹ trực tiếp.
Hoặc chuyển khoản theo thông tin.
Đơn vị Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao.
số tài khoản một trăm sáu mươi mười hai tám mươi tám sáu trăm chín mươi chín
Tại ngân hàng BIDV chi nhánh Sở Giao dịch 3.
Thưa quý vị, kinh phí đồng chi trả của người có thẻ theo luật bảo hiểm y tế.
Dù là 5% cũng sẽ là gánh nặng lớn đối với những người nghèo và cận nghèo.
Đối tượng chiếm tỷ lệ cao trong số những người mắc lao.
Sự chung tay của cả cộng đồng với mục tiêu không bỏ ai lại phía sau.
Sẽ giúp người bệnh không còn mặc cảm, xây dựng một cộng đồng khỏe mạnh.
Tiến tới chấm dứt bệnh lao.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây là hết.
hẹn gặp lại quý vị vào hai mươi h hai mươi phút thứ hai tuần sau